Việt Nam có tổng sản lượng thủy sản đạt trên 7 triệu tấn một năm.
Ngoài sản phẩm chính xuất khẩu thì phụ phẩm thủy sản còn lại chiếm từ 10 đến.
Đây là nguồn nguyên liệu lớn có giá trị gia tăng cao nếu như có công nghệ chế biến phù hợp.
Thế nhưng hiện vẫn còn chưa được khai thác.
Đây là nhận định của các chuyên gia tại diễn đàn chế biến sản phẩm chất lượng cao.
Từ phụ phẩm thủy sản giữa Việt Nam và Na Uy vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh giá của Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mặt hàng thủy sản của Việt Nam đã vào hơn 140 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Đáp ứng được tiêu chí khắt khe của những thị trường khó tính.
Tuy nhiên, xét trong chuỗi giá trị ngành thủy sản, hiện chưa có nhiều doanh nghiệp tập trung.
Vào chế biến các phụ phẩm, gây ra lãng phí kinh tế và ô nhiễm môi trường.
Dẫn chứng như ngành xuất khẩu tôm, cả nước có khoảng 320 triệu tấn phụ phẩm tôm.
Nhưng mới chỉ sử dụng được một phần nhỏ và thiếu công nghệ để làm tinh sạch.
Hay chiết xuất để mang lại giá trị cao. Phụ phẩm nói chung nếu chúng ta không khai thác, đó là chúng ta đang ném tiền qua cửa sổ, tại chúng ta không thể giữ lại được. Và nếu mà không khai thác đúng thì nó lại hiểm họa môi trường. Do đó nó.
Giá trị kép mà mình cần phải suy nghĩ. Tại diễn đàn, đại diện các công ty của Na Uy giới thiệu các công nghệ và sản phẩm mới.
Trong chế biến thủy sản và các phụ phẩm thủy sản, trao đổi các phương thức.
Để giúp Việt Nam sử dụng nhiều hơn.
Các phụ phẩm thủy sản, tạo ra các sản phẩm có chất lượng cao.
Đồng thời kết nối các doanh nghiệp Việt Nam và Na Uy.
nói hơn các phụ phẩm thủy sản tạo ra các sản phẩm có chất lượng cao
đồng thời kết nối các doanh nghiệp việt nam và naui
Nếu chúng ta cứ tiếp tục nghiên cứu phát triển thì sẽ rất là khó.
Chúng ta cần phải thật sự không chờ đợi nữa mà bắt tay vào sản xuất lớn.
Bắt tay vào xây dựng những cái ngành ứng dụng, bắt tay vào cái việc thương mại hóa.
Hiện Na Uy là quốc gia xuất khẩu thủy sản lớn thứ hai thế giới.
Và Việt Nam đứng ở vị trí thứ ba.
Cả hai quốc gia đều có chung mục tiêu là phát triển bền vững.
Ngành nuôi trồng, chế biến thủy sản.
Trong đó, sử dụng hiệu quả hơn các phụ phẩm của ngành.
Là một trong những giải pháp để thực hiện mục tiêu này.